Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã dẫn giải hai đối tượng trộm cắp vừa bị bắt giữ đến bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Để thực nghiệm lại hiện trường của các vụ đột nhập trộm cắp tài sản của người bệnh.
Cả hai đối tượng này đều nghiện ma túy, cần đến tiền sử dụng nên đêm ngày 15 tháng 8 đã rủ nhau vào bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên để trộm cắp tài sản.
Tại đây, chúng đã đột nhập vào ba phòng bệnh lấy cắp 4 chiếc điện thoại di động.
Trước đó, hai đối tượng này cũng đã thực hiện rất nhiều vụ trộm cắp khác ở bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên.